Tại tỉnh Nghệ An, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và cơn bão số 3 kéo dài hơn 10 ngày qua.
Đã làm cho hơn 8.000 hecta lúa bị chết do ngập dài ngày.
Sau mưa lũ, người dân đành bỏ ruộng hoang, điều này làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống kinh tế của người dân.
Cánh đồng lúa ở xóm 5, xã Hưng Đạo, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An những ngày sau lũ.
Bà Nguyễn Thị Bình không khỏi buồn lòng khi nhìn cánh đồng lúa.
Trong đó có mảnh ruộng của gia đình bà bị chết úng.
Đợt ảnh hưởng vừa rồi thì gia đình tôi có làm 7 sào chứ mà nước ngập lụt hết.
Dư hơn mất như gọi là thủi nằm theo đất hết con.
So với mọi năm thì đợt lũ này là hắn vô đột nhiên quá là vì vô sớm quá.
Mọi năm nó cứ tháng 8 với cuối tháng đầu cuối tháng 7 với vô thì lúa hắn có hạt hắn chín rồi thì hắn có ngập thì đứng thu hoạch được.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An, đợt áp thấp nhiệt đới, bão số 3 và mưa lũ vừa qua.
Đã làm hơn 28 hectare lúa bị ngập.
Trong đó, diện tích thiệt hại hơn 70% không thể khắc phục là hơn 8.100 hectare.
Riêng huyện Hưng Nguyên, trong đợt mưa lũ vừa qua đã làm hơn 2.300 hectare lúa bị chết hoàn toàn.
Các địa phương có diện tích lúa bị chết nhiều nhất là Hưng Đạo, Hưng Trung, Hưng Thông, Hưng Tân.
Tiêu úng kịp thời. Và đối với những cái diện tích nào mà không thể phục hồi được nữa thì huyện là chỉ đạo bà con nông dân có thể là chuyển đổi sang một số cái cây trồng khác ngắn ngày để hỗ trợ thiệt hại. Ngoài ra những cái vùng thấp trũng thì có thể là hướng dẫn nông dân thả cá để thu lại những cái giảm bớt cái thiệt hại cho bà con nông dân. Đối với diện tích lúa bị ngập nhưng đã được phục hồi, tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các địa phương điều chỉnh mực nước tiêu thoát.
Bảo đảm cây lúa không bị đổ dạp.
Để ổn định đời sống sản xuất của nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã trình.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính.
Xem xét hỗ trợ Nghệ An hơn 280 tỷ đồng.
Trong đó hỗ trợ khôi phục sản xuất nông nghiệp tại các vùng bị thiệt hại do thiên tai.
Dịch bệnh là hơn 68 tỷ đồng.